Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị trực tuyến Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN lần thứ 14, gọi tắt là ADMM 14.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị trực tuyến tại các điểm cầu có Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN, Tổng thư ký ASEAN, Đại sứ Tùy viên Quốc phòng các nước ASEAN tham dự với tư cách quan sát viên.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh việc tổ chức hội nghị trực tuyến không những không ảnh hưởng đến chất lượng hợp tác quốc phòng trong ASEAN mà còn thể hiện sự ứng phó kịp thời của chúng ta trước những diễn biến phức tạp mới.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch chân thành cảm ơn sự ủng hộ của Bộ Quốc phòng và các nước thành viên ASEAN, Ban Thư ký ASEAN đối với Việt Nam kể từ khi đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN cho đến nay.
Trong hoàn cảnh khó khăn như vậy, ASEAN đã thể hiện tinh thần.
Gắn kết và chủ động thích ứng theo đúng chủ đề năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Hội nghị ADMM đã thông qua chương trình nghị sự về một loạt các sáng kiến tăng cường hợp tác quốc phòng ASEAN, kế hoạch hành động 3 năm của ADMM giai đoạn
Đặc biệt là tuyên bố chung của Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN về hợp tác quốc phòng vì một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Công tác chuẩn bị cho ADMM vào ngày.